Trong năm 2016, Cục Bảo vệ Thực vật sẽ loại bỏ hai loại hoạt chất là carbendazim và paraquat ra khỏi danh mục được phép lưu hành.
Do có liên quan tới hai loại hoạt chất này nên hơn 300 nhãn hiệu đang có mặt trên thị trường cũng sẽ dừng lưu hành.
Carbendazim là một hoạt chất dùng để diệt nấm trên nhiều loại nông sản, nhưng việc sử dụng nhiều chất này sẽ gây ảnh hưởng đến chất lượng và hình ảnh của nông sản Việt Nam trên trường quốc tế.
Hoạt chất trừ cỏ Paraquat tuy góp phần làm tăng năng suất cây trồng nhưng lại có ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe người sản xuất, ô nhiễm môi trường đất và nguồn nước.
Trên thị trường Việt Nam, danh mục thuốc bảo vệ thực vật được phép sử dụng có hơn 1.000 hoạt chất và gần 4.100 nhãn hiệu thương mại.
Điều này đồng nghĩa với việc cùng một bệnh trên cây trồng nhưng có rất nhiều thuốc khác nhau gây khó khăn cho bà con khi lựa chọn.
Vì vậy, từ nay đến cuối năm, Cục Bảo vệ Thực vật sẽ loại bỏ hai hoạt chất trên ra khỏi danh mục được phép lưu hành.
Theo đó, sẽ có hơn 300 nhãn hiệu liên quan tới hai hoạt chất này cũng sẽ dừng lưu hành.
Ngoài ra, theo luật bảo vệ và kiểm dịch thực vật, từ ngày 1 tháng 8 năm 2020, một hàm lượng hoạt chất chỉ cho phép một dạng nhãn hiệu thương mại.
Do đó, sẽ có khoảng 600 đến 700 nhãn hiệu thương mại cũng sẽ bị loại bỏ ra khỏi thị trường.